Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa bước sang tuổi 80 vào hôm 20 tháng 11.
Trở thành tổng thống đương nhiệm đầu tiên trong lịch sử nước Mỹ bước qua ngưỡng tuổi này.
Theo thông báo của Nhà Trắng, Tổng thống Biden vừa kỷ niệm sinh nhật lần thứ 80.
Bằng một bữa tiệc đơn giản do đệ nhất phu nhân Jill Biden, 71 tuổi, chuẩn bị.
Với sự góp mặt của các thành viên trong gia đình ông bà đang sinh sống quây quần ở thủ đô Washington DC.
Ông Biden sinh ngày 20 tháng 11 năm 1942 tại Scranton, bang Pennsylvania.
Trở thành vị tổng thống đầu tiên của Mỹ vẫn còn tại nhiệm ở tuổi 80, nhiều hơn 3 tuổi.
So với người giữ kỷ lục trước đó là cựu Tổng thống Mỹ Ronald Reagan khi ông rời chức vụ vào năm 19.
Tổng thống Biden sẽ bước sang tuổi 82 trong cuộc bầu cử tổng thống tiếp theo vào năm.